Hòa chung với không khí phấn khởi của ngày hội tòng quân trên cả nước, sáng nay ngày 14 tháng 2 tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự huyện Thủy Nguyên đã long trọng tổ chức lễ giao nhận quân đợt 1 năm 2017, tiễn những thanh niên ưu tú lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Trong số những tân binh của huyện đợt này được biên chế về các đơn vị có 20 đồng chí vinh dự khoác trên mình bộ quân phục của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Năm nay, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 được giao chỉ tiêu tuyển chọn và tiếp nhận 160 thanh niên của 5 tỉnh thành thuộc hai quân khu 3 và 4 là Thanh Hóa, Nam Định, Thái Bình, Hải Phòng và Quảng Ninh.
So với các năm trước thì chất lượng tân binh năm nay theo đánh giá chung của cơ quan chức năng về trình độ văn hóa có phần được nâng lên, vì lực lượng cảnh sát biển ưu tiên tuyển nhận tân binh đã qua các trường đại học cao đẳng.
Đây là nguồn nhân lực rất tốt để sau khi huấn luyện xong, các quân nhân sẽ được cơ quan chức năng tuyển lựa.
Bố trí công việc phù hợp với khả năng hoặc cử đi đào tạo trở thành sĩ quan, cán bộ chuyên môn trong các lĩnh vực để phục vụ lâu dài trong lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.